Được. Trước sự cố trên, để đảm bảo an toàn cho hồ nước, đơn vị thi công đã tiến hành phá vỡ một đoạn ống áp suất dẫn nước để cho nước thoát xuống phía hạ du.
Sự cố kẹt cửa van xả lũ hồ thủy điện đã gây nguy cơ vỡ đập, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống tính mạng của hàng nghìn hộ dân.
Trong ngày 8 tháng 8, hơn 5.000 người và 200 hộ dân của tỉnh Đắk Nông và Bình Phước đã phải di rời đến nơi an toàn.
Trước sự cố trên, vào chiều ngày hôm qua, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã đến kiểm tra chỉ đạo khắc phục sự cố nhằm tránh nguy cơ vỡ đập.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 gây mưa lớn kéo dài từ ngày 6 tháng 8, rạng sáng ngày 9 tháng 8.
Quốc lộ 20 đoạn đi qua đèo Bảo Lộc đã bị sạt lở nghiêm trọng tại 6 vị trí lớn và hàng chục vị trí nhỏ.
Tuy nhiên đến chiều ngày 9 tháng 8 đã bắt đầu thông xe.
Sau khi các điểm sạt lở được giải quyết và mặt đường đã được dọn sạch sẽ để chống trơn trượt.
Trước đó, trên tuyến quốc lộ 20 đoạn đi qua đèo Bảo Lộc đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Đất đá sạt lở cũng đã cuốn theo hai chiếc xe ô tô loại 7 chỗ và 45 chỗ xuống ta luy âm, làm 7 người bị thương nặng.
Sau đó, các đơn vị quản lý sửa chữa đường bộ và các lực lượng phương tiện xử lý các điểm sạt lở cũng đã đến.
Tính đến 18 giờ ngày 9 tháng 8, đèo Bảo Lộc nằm trên tuyến quốc lộ 20 giữa thành phố Bảo Lộc và huyện Đạ Huoai đã thông xe trở lại.
Vụ việc xảy ra làm hàng trăm phương tiện giao thông ách tắc, nối đuôi nhau dài hơn 20 km.
Khiến tuyến đường huyết mạch nối tỉnh Lâm Đồng với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam gần như tê liệt trong nhiều giờ.
Một thông tin khác, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Izim Bia, 55 tuổi, trú tại Buôn Cao, xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi giết người.
Đáng nói nạn nhân chính là con ruột của đối tượng.
Trước đó vào ngày 31 tháng 7, sau khi đi dự tiệc đám cưới của một người thân ở cùng buôn về.
Y Thức Hờ Mốt là con trai của Yijin đã chửi bới rồi lao vào đánh đập ông Yijin.
Sau đó vì quá say rượu bia nên Y Thức đã nằm xuống giữa nhà rồi ngủ thiếp đi.
Lúc này, ông Izin nghĩ lại chuyện nhiều lần bị đứa con trai uống rượu bia về nhà đánh đập mình.
Quá bức xúc nên ông Izin đã dùng một con dao Thái Lan cắt vào cổ bên trái y thức khiến nạn nhân tử vong.
Được biết, Y Thức là thanh niên bất hảo trong buôn, thường xuyên uống rượu bia say rồi gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Đánh đập chính những người thân trong gia đình mình.
Như vậy, đến nay Công an huyện Cái Nước đã tạm giữ 5 người gồm Phạm Hoàng Kiếm, Lê Thị Hiến, Lê Thành Lập và hai nghi can vừa đầu thú.
Trước đó vào ngày 7 tháng 8, tại ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành công bố quyết định cưỡng chế thi hành án tại gia đình ông Phạm Hoàng Kiếm và bà Lê Thị Hiến.
Thì ông Kiếm và bà Hiến không đồng tình.
Khi đoàn cưỡng chế đang tiến hành cưỡng chế theo kế hoạch.
Thì bị nhiều đối tượng dùng hung khí và xăng chống đối quyết liệt, khiến nhiều người trong đoàn bị bỏng.
Những người tham gia đoàn cưỡng chế đã nhanh chóng dập lửa, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình cho biết vừa bắt giữ đối tượng Lê Nam Tư.
Trú tại xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
vào khoảng mười một h ngày chín tháng tám lực lượng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy

Công an huyện Quảng Ninh, Quảng Bình tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thôn Chợ Gộ, xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh.
Thì phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện trong nắp bảo vệ bình xăng xe máy.
Do Tư điều khiển cất giấu ba túi ni lông, bên trong có chứa 144 viên nén.
Bước đầu đối tượng Tư đã khai nhận 144 viên nén trên là ma túy tổng hợp.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra mở rộng.
Thuê khách sạn với giá 50 triệu đồng một tháng để làm nơi hoạt động phi pháp.
Đối tượng Huỳnh Thị Ngọc Gắng, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, vừa bị công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ để điều tra về hành vi chứa mại dâm.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an quận 7 đã bất ngờ kiểm tra khách sạn Hòa Bình tại địa chỉ 623 Huỳnh Tấn Phát.
Tại đây công an đã bắt quả tang.
Hai phòng có hai cặp nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Công an xác định đối tượng Huỳnh Thị Ngọc Gắng là chủ khách sạn trên.
Khi khách đến thuê phòng có nhu cầu thì Gắng sẽ điều động gái bán dâm đến cho khách.
Ngoài ra Gắng còn môi giới mại dâm thông qua các trang mạng.
Để có chỗ hoạt động, đối tượng đã thuê 10 phòng với giá 50 triệu đồng mỗi tháng để chứa gái mại dâm.
Giá cả gái bán dâm sẽ thương lượng với khách với mức giá từ vài trăm đến vài triệu đồng.
Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng.